Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, Tịnh thất Bồng Lai còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ, là nơi dính đến rất nhiều ồn ào pháp luật trong những năm qua. Những nhân vật gây chú ý nhiều nhất vẫn là thầy ông nội Lê Tùng Vân và nhóm đệ tử. Bên cạnh đó, nhân vật
Võ Thị Diễm My cũng khiến dư luận tò mò không kém. Tính đến nay đã 4 năm cô gái này mất tích một cách bí ẩn. Có thể nhiều người không biết, ngoài Võ Thị Diễm My còn có một cô gái xinh đẹp khác cũng đến Tịnh thất Bồng Lai xin được quy y.
Người này tên là Bùi Ngọc Tê, sinh năm 1997, quê Nha Trang.
T được cho là từng làm việc tại một khách sạn, sau đó quen biết nhóm người tỉnh thất Bồng Lai rồi đến đây chơi.
Tương tự Diễm My, T sau đó quyết định quy y ở tỉnh thất Bồng Lai và đổi tên thành CNX.
Thông tin về vấn đề này, ông Phạm Văn P, cậu ruột từng sống cùng T cho biết.
Tê là một người hiền lành ngoan ngoãn.
Nhưng sau khi gặp nhóm tỉnh thất bồng lai, cô gái này bất ngờ thay đổi tâm tính.
Đáng chú ý, sau khi trở về, cô gái này hoàn toàn thay đổi.
Luôn trong trạng thái thẫn thờ, bần thần, người lơ ngơ như mất hồn.
Thời điểm đó mẹ T đang bị ung thư máu.
Cô gái này thường đưa mẹ từ Nha Trang đến thành phố Hồ Chí Minh để chữa trị, rồi xuống thăm tỉnh thất Bồng Lai.
Sau một thời gian chạy chữa, bệnh của người mẹ vẫn không tiến triển.
Tê liền đề nghị đưa mẹ đến tỉnh thất Bồng Lai chữa bệnh.
Người cậu của cô gái nhớ lại, ban đầu chị ông cũng ngần ngại nhưng nghe lời con đành đi.
Theo lời Tê, ông Lê Tùng Vân có loại thuốc rất hiệu nghiệm, có thể chữa được bệnh.
Lúc đó ông cũng khuyên chị rằng còn nước thì còn tát.
Tuy nhiên khi xuống đến nơi, Tịnh Thất Bồng Lai yêu cầu rằng.
Người đi nuôi bệnh là nam thì phải ngủ riêng, tự thuê khách sạn ngủ.
Họ ăn đồ riêng, không có ăn chung, kêu tự sắm sửa đồ đạc.
Chị của ông thấy chỗ này quá kỳ lạ nên đã khăn gói đi về nhà.
Mẹ T qua đời. Sau 49 ngày để tang, cô rời đi.
Vào một buổi trưa, trong nhà không có người, Tê để lại một bức thư bày tỏ nguyện vọng muốn đi tu.
Mong mọi người đừng lo lắng rồi đi.
Từ đó trở đi, Tê chưa từng về thăm nhà, gọi điện cũng không bắt máy.
Cả bà ngoại T và ông đều không ủng hộ quyết định tu tập tại Thiền A bên bờ vũ trụ của T.
Bản thân cậu của T cũng từng rất tin tưởng, ngưỡng mộ Tịnh Thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, sau nhiều sự việc báo đài đưa tin, ông dần nhận ra nơi đây có vấn đề.
Nhưng trái ngược với ông, bố của Tê lại khá tin nơi này.
Ông cho rằng miễn con mình không phải người xấu là được, thỉnh thoảng còn ghé thăm họ.
Năm 2021, vì vướng nợ nần, bố của Tê đã đến nơi khác sinh sống.
Trong khi đó, cô gái sinh năm 1997, từ khi đến sống ở tỉnh thất Bồng Lai đã xuống tóc.
Mặc đồ Phật tử như quy y thực sự.
Trong các clip phía tỉnh thất đăng tải, T có xuất hiện, tươi cười chăm sóc các em bé sống ở đây.
Không chỉ vậy, thời điểm chưa cạo đầu.
Tê thường xuyên đi chơi với nhóm tỉnh thất bồng lai, còn tắm chung trong bể tắm bùn với Hoàn Nguyên.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng còn chụp lại được loạt bình luận thả thính qua lại của hai người này.
Cô giáo từng dạy ở tỉnh thất Bồng Lai hé lộ bí mật đen tối của Lê Tùng Vân.
Không chỉ cô giáo của năm chú tiểu, một số nhân chứng sống khác từng lên tiếng tố cáo ông Lê Tùng Vân.
Thậm chí họ còn đệ đơn tố cáo thầy ông nội.
Tháng 10 năm 2020, tỉnh thất Bồng Lai.
Còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ bắt đầu dính đến hàng loạt ồn ào.
Đỉnh điểm là khi nơi này được đưa lên sóng, vén màn hàng loạt sự thật đen tối bên trong.
Theo đó, thủ đoạn kêu gọi từ thiện của ông Lê Tùng Vân và nhóm người nơi đây bị bóc trần.
Cơ quan chức năng cho biết, phần lớn những đứa bé sống ở nơi đây đều có quan hệ huyết thống với thầy ông nội.
Nhưng lại bị gắn mác là trẻ mồ côi.
Các nhân chứng sống từng tiếp xúc quen biết với nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai cũng đã ra mặt tố cáo họ.
Đầu tiên phải kể đến bà Lê Thị Tuyết, người được ông Lê Tùng Vân mời về dạy cho những đứa trẻ sống ở Thánh Đức.
huyện Bình Chánh, tp hcm vào năm 2006.
Bà Tuyết tiết lộ mình đã quyết định tố cáo sau khi chứng kiến nhiều việc làm sai trái của thầy ông nội.
Bà đưa đơn tố cáo ông Lê Tùng Vân với nội dung là giở trò đồi bại và đối xử tệ bạc với trẻ cô nhi.
Tập đoàn ông Lê Tùng Vân là một bầy sư sãi giả mạo, lưu manh, đồi bại, lừa đảo.
Đây là câu chuyện có thật.
Ngoài ra còn có ông Lê Hồng Dũng, người trên danh nghĩa là em vợ của ông Lê Tùng Vân.
Ông Dũng cho biết, chị gái mình đi theo ông Vân còn có ý định lừa gạt cả mẹ ruột để lấy tiền.
Ông đưa ra chính quyền để cho biết Tỉnh thất Bồng Lai là lừa đảo, lừa gạt từ xưa đến nay, chứ không phải mới đây.
Về tinh thần, vật chất, tiền bạc đủ thứ. Lừa gạt lấy mẹ của ông ra làm con mồi.
Kêu mẹ của ông lấy tiền đem lên cho chị hai, mà chị hai ông chính là vợ của ông ấy.
đến năm hai nghìn hai mươi một
Một người tên Lê Thanh Minh Tùng tự nhận là con ruột của ông Lê Tùng Vân.
nhưng đã trốn thoát được khỏi tỉnh thất Bồng Lai lên tiếng.
Người đàn ông này tố cáo thầy ông nội và các đệ tử có hàng loạt hành động phi pháp.
Quan hệ bất chính, lối sống bầy đàn.
Trong phóng sự của VTV, theo Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An.
Nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Không phải là tu viện hợp pháp và không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý.
2 năm trở lại đây, tỉnh thất Bồng Lai liên tục bị cơ quan chức năng xử lý về những sai phạm, vi phạm pháp luật.
Năm 2022, ông Lê Tùng Vân và các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai nhận án tù vì tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gần đây nhất, vào tháng 4 năm 2024, ông Lê Tùng Vân bị khởi tố về tội loạn luân.
Thưa quý vị, đã 4 năm trôi qua kể từ ngày Võ Thị Diễm My.
Mất tích, cho đến nay gia đình, cơ quan chức năng vẫn chưa thể tìm được bất cứ thông tin nào về cô.
Diễm My chính là mắt xích quan trọng trong vụ án ở tỉnh thất Bồng Lai.
Thế nên việc tìm thấy Diễm My được rất nhiều người quan tâm.
Dư luận bấy lâu vẫn luôn thắc mắc không hiểu vì sao Võ Thị Diễm My.
Từ một cô gái ngoan ngoãn, nghe lời gia đình, lại quyết định từ bỏ tất cả để đến tỉnh thất Bồng Lai tu tập, làm sư.
Trên thực tế, trong một clip do nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai quay.
Võ Thị Diễm My đã đích thân giải thích, nêu rõ quan điểm sống của mình.
Cụ thể khi được hỏi vì sao không sống trong cảnh giàu sang, tiền bạc dư giả mà lại đến Tịnh thất Bồng Lai tu tập.
Diễm My cho biết mình xem tiền bạc là phù du, tâm hồn mới đáng trân trọng.
Theo lời Diễm My, cuộc sống ở đây rất đặc biệt, không nơi nào có được.
Đặc biệt, cô nàng còn tiết lộ mình đã thích nghi được với cuộc sống ăn chay, ngủ chung với nhiều người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nghe Diễm My chia sẻ, các đối tượng ở tỉnh thất Bồng Lai liên tục tán thưởng, đồng tình.
Cô gái trẻ lại càng vui vẻ ra mặt, cho rằng bản thân đã tìm ra chân lý, hạnh phúc cuộc đời.
Diễm My tin rằng đây là cuộc sống tu tập theo Phật giáo.
Nhưng thực tế tỉnh thất Bồng Lai chưa bao giờ được công nhận là cơ sở tôn giáo hợp pháp.
Ngoài ra, Lê Tùng Vân và các đệ tử cũng không phải tu sĩ Phật giáo.
Trước đây, Hòa thượng Thích Minh Thiện, Phó trưởng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An từng khẳng định về nơi này như sau.
Tỉnh thất Bồng Lai chỉ là mạo xưng, những người ở đây không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý, lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo.
Lợi dụng hình thức cơ sở của giáo hội, lợi dụng hình thức nuôi dưỡng những người cơ nhỡ làm từ thiện để trục lợi cho mình.
Đó là vi phạm về pháp luật, ảnh hưởng đến uy tín của Tổ chức Phật giáo Thế giới và gần nhất là Tổ chức Phật giáo của Việt Nam.
Dù mang danh Phật giáo, nhưng Tịnh thất Bồng Lai lại từng quay clip phản bác Phật giáo, có phát ngôn hành động không phù hợp khiến dư luận bức xúc.
Tỉnh thất Bồng Lai thực chất chỉ là một hộ gia đình do bà Cao Thị Cúc là chủ hộ.
Nơi này mạo danh chùa, tịnh thất, thiền am và tự tung tin mình nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để lấy tình thương của mọi người.
Không thể không nhắc đến sự tiếp tay của các cá nhân công ty kinh doanh lĩnh vực giải trí trong việc quảng bá cho Tịnh thất Bồng Lai.
Nhóm người Tỉnh thất Bồng Lai còn tung tin đồn nơi đây có hoa ưu đàm.
Người dân tứ xứ vì tò mò lại càng kéo về đây đông hơn để được nhìn hoa ưu đàm.
Trước khi vướng bê bối pháp luật, Tịnh thất Bồng Lai rất nổi tiếng trên mạng nhờ các clip tiểu phẩm và tham gia các cuộc thi nghệ thuật.
Trong ngôi nhà nằm sâu trên con hẻm đường Mã Lò, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Ông Võ Văn Thắng, cha cô gái Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999, liên quan vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cho biết con gái hiện bỏ trốn khỏi nhà và mất tích bí ẩn đến nay đã 4 năm.
Ông Thắng và vợ là bà Đoàn Thị Tuyết Mai nhiều lần cầu cứu cơ quan chức năng, cộng đồng mạng và đi tìm khắp nơi nhưng con gái thì vẫn bặt vô âm tín.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai rưng rưng nước mắt tâm sự, Diễm My từ nhỏ đến lớn là đứa con rất ngoan hiền, vâng lời cha mẹ.
Bà không thể lý giải vì sao sau khi tiếp xúc những người trong Tịnh thất Bồng Lai, tính tình con thay đổi một cách lạ lùng.
Bà kể hơn 5 năm trước, gia đình bà cùng họ hàng đi thăm 10 cảnh chùa ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại đây, Diễm My gặp, tiếp xúc nhóm người trong Tỉnh thất Bồng Lai.
Những người này liên tục dùng những lời lẽ hấp dẫn mời Diễm My đến tỉnh thất Bồng Lai ở huyện Đức Hòa chơi.
Sau khi về thành phố Hồ Chí Minh, Diễm My cùng với chị em con dì ruột đến Tịnh thất Bồng Lai tham quan và thăm các bé.
Bà Mai nói, từ đó Diễm My như bị một thứ gì lôi cuốn mãnh liệt đến mức trốn khỏi nhà để xuống đó ở, cạo tóc xuất gia.
Vợ chồng bà nhiều lần xuống tìm, nhờ cơ quan chức năng vào cuộc mới đưa được con gái về.
Người mẹ kể tiếp.
Ngày 12 tháng 12 năm 2019, với sự hỗ trợ của công an huyện Đức Hòa, Diễm My đã được đưa về lại gia đình.
Sau 6 tháng tĩnh dưỡng, sức khỏe, tinh thần Diễm My hồi phục và xin cha mẹ đi học trở lại.
Bà nghĩ con gái đã nhận ra lỗi lầm nên đồng ý cho Diễm My quay lại trường.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020, Diễm My nhân lúc đi học đã bỏ trốn, mất tích đến nay.
Theo bà Mai, khoảng một năm sau ngày bỏ trốn.
Gia đình bà phát hiện Diễm My xuất hiện trên một clip YouTube đến tỉnh thất Bồng Lai mượn tiền ông Lê Tùng Vân.
Gia đình bà nghi ngờ đây là clip dàn dựng, quay trước đó một thời gian rồi mới phát tán lên mạng.
Bà Mai cho hay, vợ chồng bà lập tức đến khu nhà ông Lê Tùng Vân dò hỏi nhưng không nắm được thông tin về con gái.
Từ đó đến nay, ai báo tin nghi vấn có người giống Diễm My, vợ chồng bà cũng tìm đến.
Các điểm ông Lê Tùng Vân từng cư trú trước đó, gia đình cũng nhờ người hỏi thăm, xác minh nhưng không có kết quả.
Bên cạnh đó, ông Thắng cho biết khi Diễm My bỏ trốn khỏi nhà và quay clip tung lên mạng xã hội.
Nói những điều sai sự thật về ông và gia đình, ông có làm đơn tố cáo con gái lên cơ quan chức năng.
Phía công an cũng ra thông báo truy tìm Diễm My.
Thời gian sau, ông mới nhận ra rằng những điều con gái vu khống có thể do những người trong Tịnh thất Bồng Lai.
Gian dựng kịch bản, khống chế và ép Diễm My thực hiện.
Ông Thắng bùi ngùi nói, ông nghĩ những người trong Tịnh thất Bồng Lai bày vẽ cho con gái vu khống cha mẹ như vậy.
Để gia đình từ mặt rồi thực hiện chiếm giữ Diễm My. Bây giờ nghĩ lại, ông thương con hơn.
Ông cho biết làm đơn tố cáo con gái.
Đến công an mục đích để cầu cứu cơ quan chức năng tìm kiếm Diễm My.
Ông hiểu con gái là nạn nhân nên không ghét bỏ, oán trách một lời.
Theo ông Thắng, bị Diễm My vu khống những điều sai sự thật, ông và vợ liên tục bị cộng đồng mạng trong và ngoài nước.
Thêu dệt câu chuyện, tấn công trong thời gian dài.
Đỉnh điểm, vợ ông chịu không nổi áp lực đã đổ bệnh, nhập viện điều trị hàng tháng.
Cha Diễm My chia sẻ, mới đầu nhiều người lên mạng xã hội chửi, mạt sát gia đình ông vì họ tin những lời Diễm My nói.
Họ xem cha con Lê Tùng Vân là thần tượng. Bây giờ ông Lê Tùng Vân bị công an truy tố tội loạn luân.
Mọi điều đen tối tại Tịnh thất Bồng Lai đã phơi bày ra ánh sáng.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai cho rằng Diễm My bị cha con ông Lê Tùng Vân dụ dỗ trong thời gian dài mới khiến con gái mê muội như vậy.
Càng nghĩ về điều đó, bà thương con gái nhiều hơn.
Nhiều lần đến tỉnh thất Bồng Lai tìm con, bà bị ông Lê Tùng Vân dùng tay chỉ mặt, bảo Diễm My đã trên 18 tuổi.
Có quyền quyết định cuộc đời, gia đình không có quyền đòi lại con.
Bà Mai nói rồi bật khóc, nghe câu nói đó, bà rất bức xúc.
Nhiều đêm bà suy nghĩ con mình sinh ra và nuôi ăn học trưởng thành lại bị nhóm giả tu lừa đảo dụ dỗ.
Bà và chồng mới dùng mọi cách xông vào tỉnh thất để cứu con. Vụ việc khiến người thân không may vướng vào vòng lao lý thời gian qua.
Theo bà Mai, nhiều người trên mạng xã hội tung tin Diễm My đã có em bé.
Thực tế gia đình bà Mai xác minh nhiều nguồn từ cơ quan chức năng, người dân địa phương và các bệnh viện nắm được con gái chưa có con.
Bà nghi vấn Diễm My đang bị nhóm người trong tỉnh thất giấu ở một nơi nào đó.
Bà khẳng định suốt cuộc đời này vẫn mãi tìm con đến hơi thở cuối cùng, không bao giờ bỏ cuộc.
Có thể trước đây, tội danh của cha con ông Lê Tùng Vân chưa đưa ra ánh sáng, Diễm My tin họ và oán trách gia đình.
Đến nay mọi chuyện đã sáng tỏ, bà hy vọng con gái sẽ nhìn nhận ra cái sai của mình và thức tỉnh.
Theo bà, nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai đã phá tan nát cuộc đời Diễm My.
5 năm qua, gia đình bà chưa có một ngày hạnh phúc.
Mỗi ngày, bà hay ngồi ở cửa nhìn ra đường, trông ngóng con gái quay về trong vô vọng.
Bà Mai nhắn nhủ con gái, mẹ biết con nói những điều không hay về gia đình là do người xấu sai khiến.
Ba mẹ nuôi con từ nhỏ nên rất hiểu, con không có tính tình như vậy, gia đình không bao giờ bỏ con.
Nếu con đọc những dòng này, mẹ mong con về nhà với gia đình.
Hào quang ở Tịnh thất Bồng Lai đã kết thúc rồi.
Vợ chồng bà Mai cho biết sau này khi Diễm My quay về.
Ông bà sẽ tạo điều kiện cho con theo đuổi ước mơ, sở thích để tiếp tục tương lai của riêng mình.
Ông bà hy vọng cơ quan chức năng điều tra và xử lý cha con ông Lê Tùng Vân đúng người đúng tội.